Nhân dịp kỷ niệm 89 năm ngày Soviet Nghệ Tĩnh, 74 năm ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Và 50 năm thực hiện di chúc Chủ tịch Hồ Chí Minh, tối nay 8 tháng 9 tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Báo Nhân dân phối hợp với tỉnh Nghệ An và tỉnh Hà Tĩnh tổ chức chương trình nghệ thuật Bến Thủy Anh Hùng.
Đến dự chương trình có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Trần Quốc Vượng, Thường trực Ban Bí thư.
Vương Đình Huệ, Phó Thủ tướng Chính phủ, đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Nội chính Trung ương, đồng chí Nguyễn Sinh Hùng, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị.
Nguyên Chủ tịch Quốc hội, đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân.
Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam.
Bến Thủy, vùng đất nối liền hai tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh, là nơi từng ghi dấu những chiến công.
Trong công cuộc đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Chương trình nhằm ôn lại truyền thống lịch sử văn hóa cách mạng của vùng đất và con người hai tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh.
Phản ánh những thành tựu to lớn trong quá trình phát triển kinh tế xã hội, góp phần giáo dục lòng yêu nước.
Cho thế hệ trẻ hôm nay hiểu hơn về quá khứ hào hùng của dân tộc.
Thông qua các phóng sự tài liệu, các ca khúc hoạt cảnh, chương trình nghệ thuật đã tái hiện lại.
Những trang sử hào hùng của quân dân xứ Nghệ dưới lá cờ nghĩa Quang Trung Nguyễn Huệ.
khi thấy cách mạng cuộc khởi trong phong trào soviet nghệ tĩnh một nghìn chín trăm ba mươi một nghìn chín trăm ba mươi một
Phản ánh những năm tháng khốc liệt trong chiến tranh phá hoại của đế quốc Mỹ.
Ý chí chiến đấu hy sinh kiên cường của quân và dân ta giữ cho phà Bến Thủy.
Huyết mạch giao thông quan trọng nối miền Bắc với chiến trường miền Nam được thông suốt.
Chương trình đã đưa người xem đến những cung bậc cảm xúc đặc biệt về một bến thủy lịch sử hào hùng.
Tái hiện lại tọa độ lửa trong những ngày cả nước sụp sôi đánh giặc.
Khi đất nước liền một giải, Nghệ An và Hà Tĩnh hôm nay đang vươn mình, vững bước đi lên, ngày càng phát triển.